Khánh Hòa 788, tp hcm 697, Tuyên Quang 21, Điện Biên 17, Yên Bái 14, Quảng Bình 13, Lai Châu 4, Bắc Cạn 1.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Sở Y tế Cà Mau đăng ký bổ sung 2.868 ca nhiễm tại Cà Mau.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín sau khi ra soát, bổ sung đầy đủ thông tin của người nhiễm.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có Phú Yên giảm ba trăm chín.
Vĩnh Long giảm 331 và Đắk Lắc giảm 145.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có Bình Phước tăng 704.
Hải Phòng tăng 567 và Trà Vinh tăng hai trăm bốn mươi.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.289 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 714 742 ca nhiễm.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 17.383 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một.

Bốn mươi hai ca, trong đó có 1.333.827 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 502.687, Bình Dương 290.564, Đồng Nai 97.540, Tây Ninh 74.333 và Hà Nội 43.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế, CDC KCB.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 34.102 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.336.644 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 336 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 29 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 30 tháng 12 ghi nhận 240 ca tử vong.
Tại tp hcm có 37 ca, trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh, thành phố khác, Bình Dương 20 ca, An Giang 16 ca, Cần Thơ 16 ca, Đồng Tháp 15 ca, Vĩnh Long 15 ca, Tiền Giang 14 ca, Kiên Giang 13 ca, Hà Nội 13 ca, Sóc Trăng 12 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 11 ca, Long An 10 ca, Tây Ninh 9 ca, Bến Tre 8 ca, Bình Thuận 6 ca, Cà Mau 6 ca, Trà Vinh 5 ca, Phú Yên 5 ca, Huế 2 ca, Hậu Giang 2 ca, các tỉnh Hải Phòng, Lạng Sơn, Lâm Đồng, Đắk Lắk và Bạc Liêu mỗi nơi 1 ca. Sở Y tế Thừa Thiên Huế bổ sung 51 ca tử vong từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021. Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua là 227 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 32.168 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN.
Tiếp xúc trực tiếp với F là một trong những nguyên nhân lây nhiễm COVID-19 hàng đầu.
Tuy nhiên, trường hợp một phụ nữ tại tp hcm trong bản tin ngày hôm nay là một ví dụ của miễn nhiễm COVID-19.
Khi liên tục tiếp xúc, làm chung và ăn chung với F nhưng vẫn âm tính.
Làm chung phòng cùng ăn trưa suốt một tuần với ba đồng nghiệp, về sau trở thành F.
Song chị Thanh Thủy, 26 tuổi, xét nghiệm âm tính 4 lần liên tục.
Hồi giữa tháng 11, hai người bạn trọ chung phòng cũng mắc Covid-19 phải đi cách ly tập trung.
Riêng chị Thủy test nhanh âm tính.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế cộng đồng, Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
Những trường hợp miễn nhiễm Covid-19 như chị Thủy không hiếm gặp.
Các nhà khoa học đã có nhiều khảo cứu và chỉ ra các nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Theo đó, thứ nhất, họ coronavirus liên quan đến nhiều bệnh, ví dụ như cúm, cảm lạnh, COVID-19.
Nếu một người từng bị cảm lạnh, cơ thể đã có miễn dịch với corona.
Được lưu lại bằng tế bào trí nhớ miễn dịch.
Khi tiếp xúc với mầm bệnh là COVID-19, tế bào trí nhớ được kích hoạt.
Chủ động đào thải virus ra ngoài, đây gọi là miễn dịch chéo.
Thứ hai là do hệ thống miễn dịch của từng cá nhân.
Những người có sức đề kháng mạnh sẽ tấn công và tiêu diệt virus.
Không cho chúng nhân bản ngay khi virus vừa xâm nhập.
Ngoài ra, những người đã tiêm chủng đủ vaccine phòng covid mười chín lượng kháng thể sinh ra đủ mạnh.
Thì nguy cơ nhiễm bệnh cũng thấp hơn so với người chưa tiêm.
Nguyên nhân thứ tư rất phổ biến, đó là người này từng mắc và khỏi bệnh.
Trước thời điểm tiếp xúc với F hiện tại, cộng với hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Hoặc đã sẵn kháng thể do tiêm vaccine mà cơ thể xử lý quá tốt, bệnh khỏi nhanh.
Cùng quan điểm, bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam cho biết.
Trường hợp này thực chất là người nhiễm bệnh nhưng không biết, chứ không phải miễn nhiễm.
Ở các vùng dịch lưu hành, có số lượng người phơi nhiễm nhiều như tp hcm, Bình Dương sẽ thường gặp hơn.
Ông cho rằng thực tế số F có thể cao gấp hàng chục lần so với số lượng ca nhiễm.
Được cơ quan chức năng báo cáo vì nhiều lý do.
Bên cạnh đó, bác sĩ Hạ chỉ ra một số nguyên nhân miễn nhiễm khác như ở giai đoạn tiếp xúc.
Nồng độ virus trong vùng hầu họng của F còn thấp, chưa phát tán hoặc phát tán ít ra ngoài.
Nếu phòng làm việc, nhà ở rộng rãi, thông khí tốt, vệ sinh khử khuẩn thường xuyên, sạch sẽ, v v.
Cũng làm giảm khả năng lây nhiễm, đặc biệt là những người có cơ địa không cảm nhiễm, không tiếp nhận virus.
Mặc dù vậy, miễn nhiễm COVID-19 không có nghĩa sẽ an toàn suốt đời.
Phó giáo sư Dũng nhiều lần nhắc lại.
Ông giải thích, tùy vào các yếu tố như cơ địa, giai đoạn, nồng độ virus xâm nhập.
Miễn dịch cơ thể mạnh, yếu khác nhau sẽ quyết định việc có mắc bệnh hay không.
Thêm nữa, kháng thể được tạo ra do tế bào trí nhớ miễn dịch.
Nếu không tiếp xúc thường xuyên với mầm bệnh hoặc cơ thể già hóa trải qua thời gian dài.
Hoặc phải điều trị một số bệnh khác thì tế bào trí nhớ này sẽ giảm dần và mất đi.
Theo các chuyên gia, Việt Nam chưa có báo cáo nào ghi nhận tỷ lệ miễn nhiễm covid mười chín trên toàn dân.
Ở giai đoạn hiện nay, khái niệm này không có giá trị vaccine phòng bệnh.
Đã được tiêm chủng miễn phí toàn quốc nhằm đạt miễn dịch cộng đồng.
Người ở cùng nhà làm chung với f, nhất là người nguy cơ cao, lớn tuổi có bệnh nền.
Cần tuân thủ nghiêm 5K và tiêm vaccine.
Hai biện pháp đơn giản này đã được chứng minh hiệu quả đủ để phòng tránh COVID-19, các chuyên gia khuyến cáo.
Dịch COVID-19 tại Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp khi liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc ngoài cộng đồng.
Do vậy, dù Tết Dương lịch năm nay được nghỉ 3 ngày, nhưng một số người dân thủ đô cho biết.
Sẽ hạn chế đi chơi xa, ở nhà nấu nướng để đảm bảo an toàn.
Hiện tại Hà Nội có 8 quận trung tâm ở cấp độ 3 màu vàng, vùng nguy cơ cao.
Gồm có Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Với tình hình này, nhiều người dân Hà Nội chọn ở nhà trong thời gian nghỉ Tết dương lịch, tránh tụ tập đông người.
Chị Nguyễn Minh Ngọc, 26 tuổi, ở quận Nam Từ Liêm, hiện đang làm nhân viên văn phòng.
Tết Dương lịch 2022 chỉ được nghỉ 3 ngày, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Nhưng vì ca nhiễm ngoài cộng đồng cao.
Và nhà chị ở vùng cam nên chị quyết định ở nhà cho an toàn.
Mấy ngày nghỉ sắp tới tôi sẽ ở nhà nấu nướng, nghỉ ngơi, làm cả năm cũng bận.
Nên khoảng thời gian cho tôi tự thưởng cho bản thân.
Giờ hàng quán quanh khu tôi sống cũng không mở bán ngồi ăn tại chỗ nữa.
Nên 3 ngày nghỉ Tết Dương, tôi sẽ nấu ba món gì đó thật ngon.
Dịch đang căng nên cứ ở nhà cho an toàn.
Chị Ngọc cho hay.
Cách đây không lâu, chị Ngọc dự định sẽ về quê nội ở Nghệ An.
Cùng cả nhà vì sợ Tết Nguyên Đán không về được.
Tuy nhiên hiện tại, kế hoạch của chị phải hủy bỏ vì chị ở.
Quận vùng cam, sợ về quê sẽ phải cách ly, không kịp ra Hà Nội đi làm trở lại.
Nhà tôi ở vùng cam, gần nhà có tận ba bốn người là F nên tôi quyết định không về nữa.
Kế hoạch bị thay đổi liên tục, tôi cũng chán.
Nhưng cũng tự động viên vì dịch bệnh không còn cách nào khác.
Tôi sẽ làm những gì hay ho như nấu nướng, tập gym tại nhà.
Đọc sách v v để an ủi bản thân trong 3 ngày nghỉ, chị Ngọc chia sẻ.
Chị Phạm Thị Thanh Phương, 32 tuổi, ở quận Ba Đình.
Cảm thấy hơi chán vì không được đi chơi xa trong mấy ngày nghỉ Tết dương lịch.
Trước đó, chị và gia đình dự định sẽ đi Sapa tận hưởng cái lạnh.
Nhưng hiện tại, tỉnh Lào Cai yêu cầu những người đến từ vùng cam.
Tự cách ly 7 ngày tại nhà nên kế hoạch của chị phải hủy bỏ.
Giờ 3 ngày nghỉ tôi sẽ ở nhà dọn nhà, cũng hơi chán.
Nhưng vì sống chung với dịch, nhiều đợt nghỉ không được đi chơi xa nên quen dần.
Nếu thời tiết Hà Nội mấy ngày nghỉ đẹp, tôi sẽ cho con đi vườn dâu.
Vườn nho gần đây cho đỡ bí bách.
Tôi mong Tết âm lịch nghỉ dài hơn để có thể về quê ngoại Hải Dương.
Vì năm ngoái quê nhà vùng dịch đã không được về.
Năm nay không được về nữa thì buồn lắm.
Chị Phương cho hay.
Bên cạnh đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về quản lý.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Nhiều xã, phường ở thành phố Hà Nội ra soát, chuẩn bị tiêm vaccine tại nhà.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khu vực chưa triển khai tiêm chủng tại nhà vì một số lý do.
Ông Nguyễn Đức Tuấn, giám đốc trung tâm y tế quận Đống Đa cho biết.
Hiện tại quận đang triển khai kế hoạch ra soát và hoàn thiện danh sách tiêm tại nhà.
Cho đối tượng nguy cơ cao.
Trên địa bàn quận có hơn 1 người dân nằm trong các nhóm nguy cơ cao này.
Chủ yếu là người cao tuổi, bị hạn chế khả năng di chuyển, bại liệt.
Quận vẫn đang chờ hướng dẫn cụ thể của CDC Hà Nội về hướng dẫn tiêm tại nhà.
Đây là quy trình chuyên môn, xử lý cấp cứu tại nhà nếu có trường hợp xấu xảy ra.
Vì vậy quận chờ CDC có hướng dẫn cụ thể thì sẽ tiêm ngay, ông Tuấn nói.
Ông Tuấn cho biết hiện tại quận vẫn đang tiêm theo hình thức là động viên những người cao tuổi.
Có xe lăn đi ra điểm tiêm chủng tại ngõ.
Quận đang lập những điểm tiêm tại các ngõ nhỏ, 4 đến 5 người tiêm.
Tiêm ở phạm vi như vậy thì sẽ tập trung hơn, dễ dàng theo dõi, giảm được nhân viên y tế.
Nếu có một ekip tiêm chủng đầy đủ tại nhà cần ít nhất ba người.
Một người bác sĩ đi cùng hai điều dưỡng.
Chưa kể cần bố trí thêm một xe cấp cứu dự phòng những trường hợp tai biến sau tiêm.
Nếu tiêm tại nhà, ít nhất mỗi người sẽ mất một tiếng gồm quá trình di chuyển.
Thăm khám, theo dõi sau tiêm v v.
Mỗi lọ vaccine có 7 đến 8 liều và thời gian bảo quản tối đa là 6 tiếng từ khi mở nắp.
Trong một ngày cũng chỉ thực hiện tiêm chủng cho một vài trường hợp.
Như vậy khấu hao vaccine sẽ rất lớn.
Chưa kể là thiết bị mang theo nhiều cũng gây khó khăn như dụng cụ vô khuẩn.
Bình oxy, phích bảo quản vaccine, cán vận chuyển, v v.
Ông Tuấn thông tin thêm.
Khó khăn của mình có thể khắc phục được.
Nhưng phải có quy trình cụ thể theo hướng dẫn của CDC.
Khi có hướng dẫn cụ thể, chúng tôi sẽ nỗ lực triển khai đúng theo chỉ đạo.
Gấp rút tiêm cho nhóm nguy cơ cao này, ông Tuấn khẳng định.
Còn tại quận Hoàng Mai, ông Lê Đức Thọ, giám đốc trung tâm y tế quận.
Cho biết, bắt đầu từ ngày 29 tháng 12, quận đã triển khai tiêm tại nhà cho nhóm nguy cơ cao.
Là những người cao tuổi có bệnh lý nền và không có khả năng di chuyển đến điểm tiêm chủng.
Các cơ sở y tế địa phương đã ra soát và đến từng nhà để thuyết phục.
Động viên nhóm nguy cơ cao này tiêm chủng.
Khi được sự chấp thuận từ gia đình và người được tiêm chủng, nhân viên y tế mới tiến hành tiêm.
Khó khăn lớn nhất là lực lượng nhân viên y tế có hạn.
Tuy nhiên, chúng tôi có thể khắc phục được với sự hỗ trợ của nhiều đơn vị như đoàn thanh niên, tổ dân phố.
Chúng tôi cố gắng sắp xếp, khoanh vùng những đối tượng tiêm gần nhau.
Để tận dụng tối đa thời gian di chuyển, thời gian lưu trữ vaccine, ông Thọ thông tin.
Ông Đào Xuân Long, giám đốc trung tâm y tế huyện Quốc Oai cho biết.
Hiện tại huyện chưa triển khai tiêm chủng tại nhà cho người có nguy cơ cao.
Hiện nay vaccine cấp sắp hết hạn nên huyện vẫn đang triển khai tiêm vaccine tập trung.
Khi tiêm đủ liều cơ bản cho người dân mới tiến hành rà soát lại để tiêm cho các đối tượng.
Chưa đến tiêm chủng để tiến hành tiêm vét, ông Long nói.
Bên cạnh tình hình phức tạp tại các thành phố lớn thì ở một số vùng miền núi.
Diễn biến dịch bệnh có chiều hướng bùng phát trở lại.
Ổ dịch lây nhiễm cộng đồng ở huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La được đánh giá rất phức tạp.
Đa số các trường hợp F0 đều có chung yếu tố dịch tễ, tham dự đám ma và đám cưới trong một bản.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Sơn La cho biết.
Trong quá trình xét nghiệm phục vụ công tác giám sát dịch covid mười chín trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 73 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến ổ dịch ở huyện Mai Sơn, đến nay ổ dịch tại xã Nà Bó đã lan rộng với số.
Qua công tác truy vết, ổ dịch này liên quan đến người về từ vùng dịch và người dự đám hiếu.
Đám cưới trong một bàn, v v.
Ngay sau khi ghi nhận số ca mắc tăng nhanh, lực lượng chức năng đã khẩn trương khoanh vùng.
Truy vết các đối tượng có liên quan đến ca bệnh.
Ban hành quyết định phong tỏa bản Phiên Hịnh, xã Nà Bó với đa số người dân là F0, F1.
Cho toàn bộ học sinh thị trấn Hát Lót, xã Cò Nòi và xã Nà Bó nghỉ học từ ngày 27 tháng 12.
Huyện Mai Sơn cũng yêu cầu xã Nà Bó ngừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng phương tiện đường bộ.
Trừ xe chở bệnh nhân đi cấp cứu, xe công vụ.
Hoạt động của các cơ sở tôn giáo, ngừng các hoạt động nghệ thuật, thể dục thể thao.
Các cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao và hạn chế tối đa đi lại của người dân từ nhà sang nhà khác.
Do số ca mắc tăng nhanh nên các f có triệu chứng nhẹ ở xã Nà Bó đang được cách ly, điều trị tại nhà.
Những người trên 50 tuổi có bệnh nền mới chuyển lên tuyến trên.
Huyện Mai Sơn cũng đã lên phương án phân khu điều trị bệnh nhân f.
Thành lập và triển khai ngay trạm y tế lưu động tại các xã để phục vụ công tác điều trị.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất, oxy máy thở, giường ICU.
Và số giường điều trị trong trường hợp số bệnh nhân F tăng lên 500 bệnh nhân.
Bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng thông tin.
Trong khi đó, thì tại các quốc gia trên thế giới, các biện pháp chống dịch cũng thay đổi liên tục.
Để kịp thời đối phó với mối nguy hiểm từ biến thể Omicron.
Tại Mỹ, chuyên gia dịch tễ hàng đầu nước này cho hay.
Nước Mỹ sẽ sớm bước vào giai đoạn chuyển tiếp trong vài tháng tới, quay về cuộc sống bình thường.
Viện dẫn những nghiên cứu cho thấy biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 ít nguy hiểm hơn.
So với các biến thể trước đây.
Bác sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế Nhà Trắng, nói rằng nước Mỹ sẽ sớm bước vào giai đoạn.
Mà virus không còn gây xáo trộn xã hội và nền kinh tế.
Nước Mỹ có thể bước vào giai đoạn chuyển tiếp.
Chung sống bình thường với các hạn chế tối thiểu trong vòng vài tháng tới, ông Fauci nói.
Bác sĩ Fauci đưa ra tuyên bố trong bối cảnh số ca nhiễm trung bình ở Mỹ đã tăng lên khoảng 240.000 ca một ngày.
Tăng 60% so với tuần trước đó.
Số ca nhiễm tăng mạnh trở lại ở Mỹ được cho là do biến thể Omicron lây lan.
Giới chức Mỹ hiện đang phân vân về các biện pháp kiểm soát dịch.
Các chuyên gia y tế Mỹ, bao gồm cả bác sĩ Fauci, đã khuyến cáo người dân nên hạn chế tụ tập đông người.
trong dịp năm mới năm hai nghìn hai mươi bốn
Trước đó, Mỹ không ban hành các quy định hạn chế trong dịp Noel và giảm thời gian tự cách ly từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Đối với những người tiếp xúc gần với các ca nhiễm.
Trong cuộc họp báo ngày 29 tháng 12, bác sĩ Fauci nói các nghiên cứu ở Nam Phi, Anh, Nhật Bản, Hồng Kông và cả Mỹ.
Đều cho thấy Omicron lây lan mạnh hơn nhưng ít gây triệu chứng nặng.
Ở thời điểm hiện tại, bác sĩ Fauci nói, chưa cảm thấy cần áp đặt quy định chứng minh tiêm chủng bắt buộc.
Trên các chuyến bay thương mại nội địa ở Mỹ.
Mặc dù ghi nhận nhiều tín hiệu khả quan tại Mỹ, hàng loạt các quốc gia thông báo lập đỉnh số ca mắc COVID-19.
Trong những ngày cuối năm, giữa bối cảnh Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nguy cơ về thảm họa kép.
Sóng thần Omicron kết hợp với Delta.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến nghị chính phủ của các nước không nên giảm hạn chế phòng dịch.
Trong đó có việc giảm thời gian cách ly các ca mắc covid mười chín, bất chấp số bệnh nhân diễn tiến nặng không tăng.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus hôm qua ngày 29 tháng 12 cho biết.
Delta và Omicron là hai mối lo ngại có thể dẫn đến các cơn sóng thần COVID-19.
Điều này có thể gây ra sức ép đối với hệ thống y tế, với những người chưa tiêm vaccine.
Có nguy cơ tử vong cao hơn nhiều do cả hai biến thể.
Ông Ghebreyesus nhấn mạnh, sức ép đối với hệ thống y tế không chỉ là các ca mắc mới.
Mà còn là số lượng nhân viên y tế mắc bệnh.
Omicron đang lây lan nhanh, cùng với vaccine, các biện pháp giãn cách xã hội là cần thiết để ngăn chặn lây nhiễm.
Bảo vệ nhân viên y tế và hệ thống, đảm bảo các hoạt động xã hội và giáo dục được tiếp diễn.
Cảnh báo của Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra khi hàng loạt các quốc gia thông báo.
Số ca lập đỉnh nhanh hơn so với dự kiến.
Trung bình số ca mắc mới mỗi ngày tại Mỹ hay Anh và Pháp đều vượt trung bình hơn 200.000 ca mỗi ngày.
Số ca lây nhiễm xuất hiện ở cả người đã tiêm và chưa tiêm vaccine.
Những quốc gia như Mata có độ bao phủ vaccine lên đến 95% vẫn chứng kiến số ca mắc mới tăng mạnh.
Mặc dù vậy, vaccine vẫn đang được chứng minh là có tác dụng bảo vệ.
Bởi vì mặc dù số ca mắc mới tăng lên theo cấp số nhân ở nhiều quốc gia.
Số ca nhập viện và ngay cả những người nhập viện.
Nhu cầu thở máy, nhu cầu chăm sóc đặc biệt cũng không tăng mạnh.
Hiện tại, Mỹ ghi nhận khoảng 9.000 bệnh nhân COVID-19 nhập viện mỗi ngày.
Thấp hơn nhiều so với mức 16.500 ca một ngày từng ghi nhận vào tháng 1.
Với số ca mắc mới hàng ngày chiếm gần 0,3% dân số Mata.
Nhưng hiện tại chỉ có 82 bệnh nhân covid mười chín đang được điều trị.
Tuy nhiên, trước việc nhiều quốc gia giảm thời gian tự cách ly.
Cũng như biện pháp hạn chế phòng chống dịch.
Giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp Mike Ryan nhận định.
Các nước cần thận trọng trong việc thay đổi chiến lược.
Tôi nghĩ điều quan trọng nhất lúc này là cần thận trọng trong việc thay đổi chiến thuật.
Và chiến lược ngay lập tức.
Chỉ dựa trên số liệu về Omicron, Omicron ít gây ra bệnh nặng hơn và dễ lây lan hơn.
Điều đó đúng, nhưng chúng ta cần phải đợi và xem do vaccine hoạt động hay là do biến thể yếu.
Chúng ta cần phải chờ đợi.
Tây Ban Nha mới thông báo rút ngắn thời gian cách ly đối với các ca mắc covid mười chín.
Từ 10 xuống còn 7 ngày.
Trước đó, Mỹ cũng giảm khuyến nghị cách ly đối với các trường hợp mắc COVID-19 không có triệu chứng.
Từ 10 xuống còn 5.
Theo các chuyên gia của WHO, ngay cả với những biến thể trước.
Hầu hết bệnh nhân sẽ ủ bệnh và xuất hiện các triệu chứng.
Hoặc cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 trong 6 ngày đầu.
Như vậy, chỉ sau khoảng thời gian này, khả năng dương tính hoặc truyền bệnh thấp hơn.
Do đó, việc giảm thời gian cách ly với những người mắc covid mười chín là sự đánh đổi.
giữa việc kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh với duy trì các hoạt động của nền kinh tế.
Hiện tại cũng có nhiều lo ngại các ca Covid-19 có thể lây lan như cháy rừng sau dịp lễ năm mới.
Cũng như có thêm nhiều quốc gia thông báo hạn chế các hoạt động đón mừng năm mới.
Cũng như thúc đẩy các chiến dịch tiêm tăng cường vaccine.
Ngành hàng không và du lịch trên thế giới đang trên đà hồi phục sau 2 năm đình trệ vì Covid-19.
Và Việt Nam cũng không phải ngoại lệ khi người dân đang có xu hướng dịch chuyển nhiều hơn.
Trong dịp lễ Tết cuối năm.
Tuy nhiên thì nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Vẫn rất cao, nhất là trong không gian kín.
Vậy đâu là vị trí được coi là an toàn và ít có khả năng lây nhiễm nhất trên máy bay?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trong các nghiên cứu được trang mạng ubi.com của Mỹ đăng tải ngày 28 tháng 12.
Giáo sư Sheldon Jacobson tại trường kỹ thuật thuộc Đại học Illinois Urbana.
Champaign, Mỹ, đã cùng các đồng nghiệp sử dụng dữ liệu mới nhất về sự lan truyền.
Của giọt bắn trong không khí khi giả lập mô hình các vị trí ngồi lý tưởng nhất.
Trên những chuyến bay Boeing thông thường.
Kết quả cho thấy tốt nhất nên bỏ trống các ghế giữa và để cách một số hàng ghế.
Ngoài ra, những hàng ghế cuối của máy bay ít có nguy cơ lây truyền giọt bắn hơn.
Do có ít người chọn ngồi ghế sau.
Do đó các chuyến bay có đông khách có thể bố trí ngồi các hàng ghế sâu.
Cách này cũng giúp các khoang trên rộng rãi hơn.
Một cách sắp xếp an toàn khác mà các hãng hàng không có thể áp dụng để giảm thiểu rủi ro.
Là bố trí các gia đình hoặc nhóm các hộ gia đình ngồi cùng nhau.
Đồng tác giả nghiên cứu, cử nhân khoa học máy tính Ian Lowden cho biết.
Thông thường các hãng hàng không thường chia nhỏ các nhóm khách.
Nhưng nếu được thì nên ưu tiên sắp xếp những người có cùng nhóm ngồi gần nhau.
Như vậy sẽ khoanh vùng được các nguy cơ.
Nếu có từ đó về tổng thể sẽ giúp giảm nguy cơ lây lan trên máy bay.
Tất nhiên, điều quan trọng là tất cả hành khách khi đi máy bay phải tuân thủ quy định đeo khẩu trang.
Nghiên cứu trên chỉ ra rằng việc đeo khẩu trang thường xuyên giúp giảm 30.
Nguy cơ lây lan virus SARS-CoV-2 bất kể việc bố trí chỗ ngồi như thế nào.
Thêm một bí kíp an toàn nữa là hành khách khi đi máy bay nên mở các lỗ thông gió.
Ngay phía trên đầu chỗ ngồi của họ.
Giáo sư Jacobson nhấn mạnh dù không thể loại bỏ hoàn toàn rủi ro.
Nhưng việc giảm bớt các nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 là điều có thể.
Còn tại Trung Quốc, sau 8 ngày phong tỏa vì Covid-19, hàng nghìn người Tây An đã bày tỏ bất bình.
Vì nguồn lương thực đang cạn kiệt, trong khi họ không thể mua được thức ăn.
Thành phố Tây An ở vùng Tây Bắc Trung Quốc đang ở ngày thứ 8 của đợt phong tỏa.
Nhằm ngăn chặn COVID-19 lây lan.
Triệu dân tại Tây An không được phép ra khỏi nhà và tất cả các hoạt động bên ngoài bị cấm.
Kể cả việc mua bán nhu yếu phẩm.
Vì vậy, nhiều hộ gia đình đã cạn kiệt lương thực.
Hàng ngàn người Tây An đã bày tỏ bất bình trên mạng xã hội Weibo.
Họ cho biết rau và các loại thực phẩm khác đều đang cạn dần và họ không thể mua được thực phẩm.
Chuyện này càng ngày càng nực cười.
Tôi chưa bao giờ tưởng tượng được sẽ có ngày mình phải mất ngủ vì không có cái ăn.
Một tài khoản Weibo tên Skinny cho biết.
Hôm ngày 29 tháng 12, Cục Phó Cục Thương mại thành phố Tây An Chen Yafen giải thích nguyên nhân chính.
Của tình trạng thiếu thực phẩm là do thiếu nhân công giao hàng.
Chính quyền thành phố Tây An cũng hứa hẹn sẽ nỗ lực để đảm bảo nguồn cung cấp nhu yếu phẩm.
Ông He Wenhua, quan chức cấp cao của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC.
Cho biết làn sóng dịch ở Tây An vẫn đang trong giai đoạn bùng phát mạnh.
Vì nguy cơ Covid-19 lây lan vẫn còn rất cao.
Thành phố cần tăng cường hơn nữa các biện pháp hạn chế chống dịch. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.